Kính chào quý vị và các bạn.
Trong 2 ngày tới, do quá trình hội tụ gió mực 5.000 m nên những cơn mưa rào và rông vẫn có thể xảy ra vào đêm và sáng tại một số tỉnh vùng núi của Đông Bắc Bộ.
Trong mưa rông cần đề phòng gió giật mạnh, lũ quét, sạt lở đất và ngập úng ở vùng trũng thấp tại Hà Giang.
Từ khoảng chiều tối, đêm ngày 18, mưa có xu hướng tăng hơn về diện và lượng tại các tỉnh phía Đông Bắc Bộ, nhiệt độ cao nhất trong 3 ngày tới từ 32 đến 35 độ, có nơi cao hơn.
Các tỉnh phía Tây Bắc Bộ cũng có mưa rông về đêm và sáng trong 3 ngày tới.
Trong mưa rông cần đề phòng với gió giật mạnh, lũ quét, sạt lở đất và ngập úng ở vùng trũng thấp tại các tỉnh Lào Cai và Lai Châu. Nhiệt độ cao nhất tại các tỉnh phía Tây Bắc Bộ là từ 32 đến 35 độ, cục bộ có nơi cao hơn.
Với các tỉnh Trung Bộ từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, vào ban ngày trời phổ biến có nắng nhiều với nhiệt độ ban trưa trong khoảng từ 33 đến 36 độ.
Riêng một số nơi thuộc vùng núi phía Tây các tỉnh Nghệ An, Hà Tĩnh, Quảng Bình, nhiệt độ có thể vượt trên 37 độ.
Với các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận, do tác động của rãnh áp thấp nên mưa rông tiếp tục xảy ra rải rác vào lúc chiều tối, tập trung nhiều hơn là tại các tỉnh Khánh Hòa trở vào đến Bình Thuận, có nơi xảy ra mưa vừa, mưa to và rông trong ngày mai, sau đó thì mưa dứt. Vào ban ngày trời vẫn có nắng với nhiệt độ từ 32 đến 35 độ, có nơi cao hơn.
Lui xuống các tỉnh thuộc Tây Nguyên, do rìa phía.
Nam rãnh áp thấp kết hợp với gió Tây Nam hoạt động mạnh nên mưa rông tại khu vực vẫn tiếp tục xảy ra ở diện nhiều nơi, cục bộ có nơi có thể xảy ra mưa vừa mưa to và rông. Trong cơn rông cần đề phòng với tố, lốc và gió giật mạnh.
Mưa chủ yếu tập trung vào chiều tối và đêm, ban ngày trời có nắng vừa phải với nhiệt độ hầu hết không vượt quá mức 33 độ.
Nam Bộ cũng duy trì trạng thái thời tiết ngày nắng, chiều tối và đêm có mưa rông, cục bộ có mưa vừa mưa to, nhiệt độ cao nhất cả 3 ngày tới ổn định ở mức là.